Bộ Y tế dự kiến ban hành hướng dẫn tiêm vaccine cho trẻ em từ 12 đến 18 tuổi trước ngày 15 tháng 10.
Tài liệu tập huấn cho trẻ em đang được chương trình tiêm chủng quốc gia xây dựng.
Cơ quan chuyên môn của Bộ Y tế cũng đang thảo luận về hình thức tiêm chủng ở trường học hay ở địa phương lưu trú.
Thông tin được Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết tại hội nghị trực tuyến với 63 tỉnh thành nhằm đánh giá công tác tiêm chủng COVID-19 chiều ngày 11 tháng 10.
Hai hôm trước, các chuyên gia tại thành phố Hồ Chí Minh khẩn thiết đề nghị sớm có kế hoạch tiêm phòng vaccine COVID-19 cho trẻ em trong bối cảnh thành phố định mở cửa trường học vào đầu năm 2022.
Ngày 28 tháng 8, Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế xem xét tiêm chủng COVID-19 cho trẻ em trước thềm năm học mới.
Một tuần sau đó, Bộ Y tế thông báo chưa tiêm cho trẻ em do nguồn cung vaccine đang thiếu và phải ưu tiên cho nhóm nguy cơ cao.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Hùng, Giám đốc Bệnh viện Nhi Đồng 1 cho biết, tỷ lệ trẻ em tử vong do COVID-19 không cao so với người lớn.
Song ảnh hưởng lâu dài về thể chất, tinh thần của trẻ dù chưa được nghiên cứu kỹ.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn cũng cho biết, Bộ Y tế đang xây dựng hướng dẫn dự kiến đến tháng 10 bắt đầu tiêm chủng cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Sau đó mở rộng các đối tượng tiêm thấp hơn.
Dự kiến, lượng vaccine Pfizer sẽ về Việt Nam trong thời gian tới.
Ông Thuấn cũng cho biết trong chuyến thăm Cuba vừa qua.
Chủ tịch nước đã đề nghị nước này sớm gửi hồ sơ về vaccine tiêm cho trẻ em để xem xét.
Đến nay cả nước đã tiêm được khoảng 55 triệu liều.
Gần 39 triệu cho người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm mũi 1, chiếm 54,3% dân số từ 18 tuổi.
Triệu người đã tiêm mũi 2, chiếm 22.